Ngay trước khi dự sự kiện xúc tiến đầu tư lớn nhất năm 2019 của tỉnh Nghệ An.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp một số doanh nghiệp nhà đầu tư lớn trong nước và quốc tế.
Đầu tư vào tỉnh Bắc miền Trung này.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ quan điểm.
Nhà nước khuyến khích mọi thành phần kinh tế tham gia phát triển đất nước.
Nhất là vùng xa xôi, vùng khó khăn.
Tiếp một số doanh nghiệp lớn của Việt Nam hoạt động trong các lĩnh vực du lịch.
Dịch vụ tài chính ngân hàng, thực phẩm, hàng không, xăng dầu.
Đại diện cho các doanh nghiệp đầu tư vào Nghệ An, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao.
Biểu dương nỗ lực quyết tâm trong đầu tư kinh doanh của các doanh nghiệp đã dành nhiều công sức.
Trí tuệ, nghị lực, tiếp thu tiến bộ khoa học kỹ thuật mới của thế giới vào quản lý điều hành.
Đầu tư ở Việt Nam.
Sự nỗ lực đó đã góp phần vào thành quả phát triển kinh tế xã hội của đất nước thời gian qua.
Thủ tướng nêu rõ, nhà nước khuyến khích mọi thành phần kinh tế tham gia phát triển đất nước.
Nhất là vùng xa xôi khó khăn, không phân biệt doanh nghiệp nhà nước hay tư nhân.
Nhà nước tạo mọi điều kiện thuận lợi cho đầu tư kinh doanh.
Thủ tướng cho biết tới đây, Chính phủ cùng Ban Kinh tế Trung ương kiểm tra một số cấp ủy chính quyền.
Về phát triển kinh tế tư nhân trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tiếp Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Mitsubishi Corporation, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn.
Tập đoàn nghiên cứu xây dựng nhà máy lắp ráp ô tô tại Nghệ An.
Đây là lĩnh vực có giá trị gia tăng lớn và là lĩnh vực mà tập đoàn có thế mạnh.
Việt Nam và Nhật Bản cùng là thành viên của Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
CPTPP nên có nhiều thuận lợi để các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư tại Việt Nam, trong đó có Mitsubishi.
Ông Tetsu Funayama cho biết tập đoàn đã nghiên cứu việc xây dựng nhà máy lắp ráp ô tô tại Nghệ An.
Từ cách đây 2 năm và dự kiến tại hội nghị gặp gỡ các nhà đầu tư vào Nghệ An chiều nay, 23 tháng 2.
Tập đoàn và tỉnh Nghệ An sẽ ký biên bản ghi nhớ hợp tác trong lĩnh vực này.
Ông bày tỏ mong muốn tiếp tục cùng các nhà đầu tư đối thoại với chính phủ và tỉnh.
Để tiếp tục góp phần thu hút các nhà đầu tư vào Việt Nam, trong đó có nhà đầu tư Nhật Bản.
Mitsubishi cũng sẽ nghiên cứu để tiếp tục đầu tư tại Việt Nam các lĩnh vực mũi nhọn của tập đoàn.
Gồm cơ sở hạ tầng, bán lẻ, y tế và công nghệ thông tin.
Tiếp ông Huỳnh Quang Hải, Phó Chủ tịch Thường trực Tổng Công ty Liên doanh Khu công nghiệp Việt Nam Singapore VSIP.
Thủ tướng đánh giá cao kết quả hoạt động của V ship, đề nghị V ship Việt Nam thu hút các nhà đầu tư nước ngoài.
Có chất lượng với tiềm lực tài chính, công nghệ, nhà đầu tư đa quốc gia, có chiến lược đầu tư lâu dài tại Việt Nam.
Trong đó có cả các nhà đầu tư từ Singapore.
Thủ tướng lưu ý các lĩnh vực thu hút đầu tư phải chú trọng bảo vệ môi trường, đồng thời mang lại giá trị gia tăng cao.
Mang lại lợi ích cho cả doanh nghiệp và các địa phương có V ship, trong đó có Nghệ An.
Ông Huỳnh Quang Hải cho biết, VSIP Nghệ An có diện tích 326 ha và hiện có 21 nhà đầu tư.
Trong đó có nhiều nhà đầu tư đa quốc gia đến từ Hàn Quốc, Nhật Bản và nhiều quốc gia khác, thu hút khoảng 8.000 công nhân.
Dự kiến đến cuối năm nay, tỷ lệ lấp đầy của khu công nghiệp này sẽ là 70%.
V ship đang tiếp tục nghiên cứu để đề xuất với tỉnh Nghệ An mở rộng diện tích của V ship Nghệ An.
Để đáp ứng nhu cầu của nhà đầu tư.
Tiếp ông David Nadon, Phó Chủ tịch Tập đoàn WHA Thái Lan.
Thủ tướng đánh giá cao nỗ lực của nhà đầu tư và cho biết hiện có rất nhiều nhà đầu tư Thái Lan lớn đầu tư thành công tại Việt Nam.
Việc có nhiều doanh nghiệp Thái Lan dự hội nghị gặp gỡ các nhà đầu tư tại Nghệ An chiều nay cho thấy.
Ngày càng nhiều nhà đầu tư Thái Lan quan tâm đến thị trường Việt Nam.
Thủ tướng cũng cho biết có nhiều nhà đầu tư khu công nghiệp tại Việt Nam rất thành công.
Và mong muốn WHA cũng thành công trong lĩnh vực này.
Ông David Nadon cho biết tập đoàn của ông là đơn vị đầu tư các khu công nghiệp hàng đầu Thái Lan.
Với nhiều năm kinh nghiệm, bày tỏ mong muốn đầu tư thành công trong lĩnh vực này tại Việt Nam.
Và qua đó thu hút nhiều nhà đầu tư Thái Lan đầu tư vào Việt Nam.
Ông đánh giá cao chất lượng nguồn nhân lực của Nghệ An, đáp ứng nhu cầu của nhà đầu tư.